Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị trực tuyến sơ kết công tác tài chính ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm và kế hoạch triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019.
Trước tác động của đại dịch COVID-19, vừa phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội, Bộ Tài chính đã chủ động đề xuất các giải pháp tài khóa ứng phó với đại dịch COVID-19.
Tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội, Bộ Tài chính đã trình miễn thuế nhập khẩu đối với vật tư, thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Vật tư, nguyên liệu đầu vào của một số ngành sản xuất chịu tác động lớn của dịch bệnh, gia hạn thời hạn nộp thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân và tiền thuê đất của các doanh nghiệp và hộ kinh doanh.
Nâng mức giảm trừ gia cảnh thuế thu nhập cá nhân, giảm 30% mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay, giảm 30% số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm 2020 đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và tổ chức khác có doanh thu chịu thuế không quá 200 tỷ đồng.
Tăng mức giảm trừ gia cảnh thuế thu nhập cá nhân cho người nộp thuế, tiếp tục miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp đến hết năm 2025, giảm 50% lệ phí trước bạ đối với xe ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Phối hợp với các bộ ngành rà soát cắt giảm nhiều loại phí, lệ phí cho doanh nghiệp và người dân.
Tổng thu ngân sách nhà nước 6 tháng ước đạt 44,2% dự toán, giảm 10,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Đây là năm có tiến độ thu ngân sách đạt thấp nhất kể từ năm 2013 để giảm bớt tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19, chia sẻ khó khăn với doanh nghiệp và người dân.
Bộ Tài chính đã báo cáo Chính phủ, Quốc hội yêu cầu các bộ, cơ quan trung ương và địa phương chủ động điều hành chi ngân sách nhà nước chặt chẽ, triệt để, tiết kiệm.
Tuy diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên thế giới còn phức tạp, nhưng Việt Nam là một trong các nước đầu tiên sớm kiểm soát được tình hình dịch.
Đã tạo điều kiện đưa hoạt động của nhiều doanh nghiệp và cuộc sống của người dân dần trở lại bình thường, giảm thiểu tác động bất lợi về kinh tế, tài chính và trật tự an toàn xã hội.
Tại hội nghị, Bộ Tài chính đưa ra 10 nhóm giải pháp để hoàn thành thu ngân sách nhà nước, trong đó đề nghị các bộ ngành và địa phương quan tâm, phối hợp.
Chỉ đạo thực hiện các giải pháp quan trọng, thực hiện hiệu quả các giải pháp về tài khóa, tiền tệ đã ban hành.